Tại hồ Ea Súp Hạ, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, Tổng cục Thủy sản phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk.
Cùng Ủy ban Nhân dân huyện Ea Súp đã tổ chức lễ thả 19.000 con cá lăng và cá thát lát giống nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Chi cục Thủy sản tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành thả 25.000 cá giống xuống hồ Lắk.
Đập Buôn Chiết, huyện Lắc, hồ thủy điện Serepok 3, huyện Buôn Đôn, nhằm tăng cường nguồn lợi thủy sản trong các hồ đập.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản tại địa phương.
Với lợi thế có nhiều hồ đập lớn, ngành khai thác nuôi trồng thủy sản của tỉnh Đắk Lắk đang đem lại hướng đi mới trong phát triển kinh tế cho người dân.
Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Đắk Lắk, 9 tháng đầu năm 2017, sản lượng thu hoạch thủy sản toàn tỉnh đạt 15.554 tấn, chiếm 77,01% so với kế hoạch.
Sản lượng khai thác đạt 1.396 tấn, chiếm 82,10% so với kế hoạch.